Trước tháng 6 năm 2019, các bộ ngành phải ra soát, cắt giảm thực chất 50% số mặt hàng thuộc danh mục kiểm tra chuyên ngành.
Tiến độ thực hiện của các bộ ngành có ý nghĩa quan trọng, bởi nếu tháo gỡ được nút thắt này, doanh nghiệp sẽ có nhiều thuận lợi, nâng cao năng lực cạnh tranh khi gia nhập thị trường.
Tổng kết 6 tháng đầu năm về cải cách kiểm tra chuyên ngành cho thấy các bộ ngành đã đạt được nhiều tiến bộ tích cực.
Sửa đổi 84 trên 87 văn bản pháp luật về kiểm tra chuyên ngành, đạt 97% so với mục tiêu chính phủ đề ra.
Trong đó có 10 trên 13 bộ ngành đạt 100%, đáng chú ý đã giảm được tình trạng một mặt hàng mà nhiều bộ cùng kiểm tra chuyên ngành.

Riêng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã rà soát, cắt giảm, đơn giản hóa 73% điều kiện đầu tư kinh doanh và 70% danh mục hàng hóa phải kiểm tra chuyên ngành, thay đổi phương thức kiểm tra từ tiền kiểm sang hậu kiểm đối với nhiều dòng hàng.
Tuy nhiên, lãnh đạo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thẳng thắn nhìn nhận.
Cần có cơ chế chặt chẽ hơn trong việc giám sát cắt giảm thủ tục, điều kiện đầu tư kinh doanh, nhất là việc kiểm tra chuyên ngành vẫn chưa thực hiện được, một đầu mối, một thủ tục, một thời gian.
Chúng tôi nói là cái dư địa để tiếp tục cắt giảm và ít nhất là giảm những cái điều kiện con cháu là vẫn còn. Nên chúng tôi sẽ yêu cầu và thành lập một cái đoàn, cái tổ công tác tiếp tục rà soát.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đánh giá cao nỗ lực của bộ này, nhưng khi nhìn vào tổng thể, con số mà các bộ ngành đạt được vẫn còn xa vời so với mục tiêu mà Quốc hội đề ra.
Cho đến nay chúng ta mới giảm được 15% cái mặt hàng thuộc diện kiểm tra chuyên ngành. Chỉ tiêu của Quốc hội, Chính phủ đặt ra là 15 đến 35%. Đúng không? Chúng ta mới đạt được cái mức cận thấp.
Riêng như Bộ Nông nghiệp là loại bỏ được các doanh nghiệp là cũng nhiều đấy, trên 77.
Nhưng mà chung quy lại toàn quốc thì mới được có 15%, mới được có 12.000 cái danh mục.
Trên tổng số cái danh mục nó rất là lớn.
Nghị quyết 02 ban hành ngày 1 tháng 1 năm 2019 yêu cầu trước tháng 6 năm 2019.
Các bộ ngành phải hoàn thành rà soát cắt giảm thực chất 50% số mặt hàng thuộc danh mục mặt hàng kiểm tra chuyên ngành.
và thực hiện việc công khai đầy đủ danh mục này.
Chính phủ cũng đã nhận thức rất rõ cái việc này trong cái nghị quyết 02 về nâng cao chất lượng của môi trường kinh doanh.
Tất cả các bộ ngành, tất cả các cơ quan thực thi quy định của pháp luật đều phải, theo tôi là chịu trách nhiệm trước hết.
Và trực tiếp đối với cái việc cắt giảm chi phí trong phạm vi chức năng quản lý.
Nghị quyết 02 đưa ra giải pháp cho từng giai đoạn, yêu cầu các bộ ngành phải nghiêm túc triển khai hiệu quả.
Sự thay đổi tư duy của các bộ ngành sẽ mang lại động thái tích cực.
Thúc đẩy sự phát triển với doanh nghiệp.
Và nền kinh tế, nhất là khi chính phủ vừa nỗ lực ký kết thành công Hiệp định Thương mại Tự do.